Chị Vy Anh thân mến, là ngày hôm qua thì chúng ta đã đón những cái đợt giông rất là mạnh.
Thì không biết rằng là ngày hôm nay thì thủ đô Hà Nội nói riêng và miền Bắc nói chung thì khí hậu có mát mẻ hay không ạ?
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay thì tiếp tục sẽ là một ngày nắng nóng trên diện rộng.
Những hiện tượng ngày hôm qua khi mà chúng ta nhìn thấy thực chất chỉ là mưa rông nhiệt sau một ngày nắng nóng.
Và Hà Nội thì vẫn được dự báo là một trong những điểm nóng nhất của khu vực Bắc Bộ trong đợt nắng nóng kéo dài này.
Trong ngày hôm nay, nhiệt độ trên toàn miền Bắc sẽ rơi vào khoảng từ 29 cho tới 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Không chỉ nắng nóng vào ban ngày mà cảm giác nóng sẽ còn kéo dài về đêm.
Chính vì vậy quý vị không nên hoạt động ngoài trời trong ngày nghỉ Chủ nhật hôm nay và hãy nghỉ ngơi và uống nước thường xuyên.
Dự báo thời tiết Nam Bộ thì có thể nói là Nam Bộ đang bước vào đợt nắng nóng giữa mùa mưa.
Nhiệt độ sẽ cục bộ trong khoảng từ 30 đến 33 độ C, tuy nhiên là sẽ không vượt ngưỡng trên 33 độ.
Một mức nhiệt dễ chịu hơn vào ngày cuối tuần.
Nhưng mà trong tình hình dịch bệnh phức tạp thì người dân Nam Bộ, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh cũng nên tránh đi ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Nếu quý vị đang chờ tiêm vaccine thì cũng cần tránh đứng dưới nắng và đặc biệt là lưu ý giữ khoảng cách an toàn.